Còn tại tỉnh Bình Định ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tuyên phạt bị cáo Châu Thị Mỹ Hiệp bản án tù chung thân.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 10 năm 2018, Hiệp đã nói dối là làm dịch vụ cho vay đáo hạn ngân hàng và hoạt động đầu tư mua bán đất đai.
Để huy động tiền của nhiều cá nhân trên địa bàn thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Quảng Ngãi, nhưng thực chất là cho người khác vay lại để hưởng chênh lệch lãi suất.
Đến khoảng cuối tháng 10 năm 2018, Châu Thị Mỹ Hiệp không thu hồi được số tiền 5,4 tỷ đồng đã cho người khác vay nên mất khả năng trả nợ.
Hiệp đã huy động tiền và chiếm đoạt của 5 cá nhân với tổng số tiền hơn 72 tỷ đồng.
Thu thập, tàng trữ, mua bán công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Đối tượng Lê Thị Hường, trú tại thị trấn Thiệu Hóa, huyện Triệu Hóa tỉnh vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa khởi tố.
Tại cơ quan công an, Hường bước đầu khai nhận nhằm thu lợi bất chính vào khoảng đầu tháng 5 năm hai nghìn.
Lê Thị Hường về quê của bạn trai ở Đông Thanh, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa, dụ dỗ lôi kéo 12 người khác sử dụng thông tin cá nhân.
Để mở 54 tài khoản ngân hàng và trả phí thuê cho mỗi tài khoản là 600.000 đồng một tháng.
Rồi cho Dũng thuê lại để hưởng tiền tranh lệch.
Đa số các tài khoản này là của người dân không biết việc mình mở tài khoản để cho thuê, cho mượn là vi phạm pháp luật.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Nguyễn Thu Giang sinh năm 1979.
Trú tại thành phố Bắc Cạn vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an tỉnh Bắc Cạn bắt quả tang.
Tăng vật lực lượng công an thu giữ là 4 gói heroin.
Mở rộng điều tra, khám xét nơi ở của đối tượng đã phát hiện và thu giữ 4 gói heroin.
Được cất giấu trong kết sắt điện tử.
Tổng số ma túy có khối lượng gần 70 gram.
Lực lượng công an đã tạm giữ một điện thoại di động, một xe máy điện và 3 triệu đồng.
Vào năm 2002, Giang đã phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bị Tòa nhân dân thị xã Bắc Cạn, tỉnh Bắc Cạn tuyên phạt 30 tháng tù giam.
Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15.
Trong ngày làm việc hôm nay, thảo luận về tình hình kinh tế xã hội năm 2021 và những tháng đầu năm 2022.
Nhiều ý kiến đề nghị cần đẩy nhanh tiến độ triển khai các giải pháp để thúc đẩy sự phục hồi và phát triển của nền kinh tế.
Tại phiên thảo luận, đa số các ý kiến đều đồng tình với báo cáo của chính phủ.
Khẳng định báo cáo đã chỉ rõ những kết quả đã đạt được cũng như những bất cập, những vấn đề còn tồn tại.
Cùng với đó, có ý kiến cũng cho rằng cần ra soát lại và đẩy nhanh tiến độ.
Thực hiện các giải pháp, chính sách hỗ trợ, đặc biệt là các chính sách hỗ trợ về kinh tế đã được phê duyệt. Chúng ta đã phải họp một cái kỳ họp bất.
Thường vào tháng 11 để mong rằng là trong cái tháng 1 chúng ta ra được những cái danh mục dự án để kịp thời triển khai trong cái gói cục phục hồi. Nhưng mà tuy nhiên đến nay thì chính phủ vẫn chưa trình cho Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhóm danh mục đó, thì tôi thấy là quá chậm. Và thấy rằng là nếu những cái gói phục hồi là chỉ có cái giá trị trong vòng các quy định cho đó trong vòng thực hiện cho năm 22 23 thì tất cả các thủ tục đầu tư mà chúng ta không làm nhanh thì chúng ta sẽ không làm.
Dẫn chứng từ vụ Việt Á, nhiều ý kiến cũng đề nghị chính phủ cần bổ sung và báo cáo đầy đủ hơn nữa.
Về những vấn đề nảy sinh trong thời gian qua, cụ thể hơn là công tác phòng chống dịch bệnh.
Vấn đề tiêu cực, thất thoát, lãng phí rồi cũng nhiều cán bộ của chúng ta bị xử lý ở chỗ này.
Trong đó là cũng rất đáng tiếc cũng có nhiều cán bộ ở dưới các cái ngành khoa học.
Y tế thì cần phải có một cái báo cáo tổng hợp của chính phủ.
Trình Quốc hội về các cái nguồn lực để bố trí cho công tác phòng chống dịch trong cái thời gian vừa qua.
Cho tôi nghĩ là công tác phòng chống dịch nó cũng chưa xong.
Và cái quan trọng hơn là qua cái đánh giá này thì chúng ta phải rút ra được cái gì?
Cho công tác quản lý và công tác chỉ đạo cho nếu trong trường hợp mà nó xảy ra dịch trong thời gian tiếp.
Cũng trong phiên thảo luận ngày hôm nay, Quốc hội đã thảo luận về một số nội dung quan trọng khác.
Như quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Công tác thực hành tiết kiệm, chống lãng phí năm 2021.
Thưa quý vị, những đóng góp hy sinh của lực lượng cảnh sát nhân dân đã góp phần thắp sáng niềm tin chiến thắng.
Trở thành biểu tượng cao đẹp của lòng quả cảm và chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Tô thắm thêm truyền thống vẻ vang của Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Của nhân dân Việt Nam anh hùng với những phần thưởng cao quý mà Đảng, Nhà nước và nhân dân đã trao tặng.
Đây là khẳng định của Đại tướng.
Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an trong bài viết có tựa đề.
Xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Nhân dịp hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Ngày 20 tháng 7 năm 1962, ngày 20 tháng 7 năm 2022.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ được trân trọng giới thiệu những nội dung chính của bài viết.
Mở đầu bài viết, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh lại vai trò quan trọng của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Cảnh sát Nhân dân Việt Nam là lực lượng vũ trang cách mạng thuộc Công an Nhân dân Việt Nam.
Là nòng cốt trong đảm bảo trật tự an toàn xã hội, phòng chống tội phạm và các vi phạm pháp luật về trật tự an toàn xã hội.
Kể từ khi ra đời, đặc biệt là sau khi Chủ tịch Hồ Chí Minh ký lệnh công bố pháp lệnh về lực lượng cảnh sát nhân dân.
Vào ngày 20 tháng 7 năm 1962, Cảnh sát Nhân dân Việt Nam đã có những đóng góp to lớn trong sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước, xây dựng và bảo.
Vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, xứng đáng với sự tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Bước vào thời kỳ đổi mới và hội nhập quốc tế, dưới sự lãnh đạo của Đảng, quản lý của nhà nước.
Mà trực tiếp là Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, sự quan tâm, phối hợp của các ban, bộ, ngành, cấp ủy, chính quyền địa phương.
Sự tin yêu, giúp đỡ của nhân dân, lực lượng cảnh sát nhân dân ngày càng trưởng thành, vững mạnh toàn diện, lập công xuất sắc.
Đặc biệt là qua 3 năm thực hiện.
Nghị quyết số 22 nqtvk của Bộ Chính trị và Nghị định số 01/2018 NDCP của Chính phủ.
Đến nay, lực lượng cảnh sát nhân dân đã được kiện toàn tổ chức bộ máy theo hướng tập trung, chuyên sâu, thống nhất.
Theo mô hình công an bốn cấp, hình thành các lực lượng đơn vị tinh, gọn, mạnh.
Với tổ chức bộ máy mới, lực lượng cảnh sát nhân dân đã chủ động đổi mới sáng tạo, chủ động.
Quyết liệt phòng chống hiệu quả, kiềm chế sự gia tăng của tội phạm, góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Xây dựng xã hội trật tự, an toàn, kỷ cương, phục vụ công cuộc đổi mới, phát triển kinh tế, văn hóa xã hội và đối ngoại của đất nước.
Công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ có chuyển biến về chất.
Trật tự an toàn giao thông được đảm bảo, tai nạn giao thông giảm sâu cả ba tiêu chí.
Đã tổ chức thành lập lực lượng kỵ binh, không quân công an nhân dân thuộc cảnh sát nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu tiến thẳng lên chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đủ khả năng cơ động nhanh.
Giải quyết các tình huống khẩn cấp, phức tạp về an ninh trật tự, chấn áp các loại tội phạm.
Phát huy vai trò đi trước mở đường trong hoạt động đối ngoại, lực lượng cảnh sát nhân dân đã chủ động thiết lập.
Tăng cường hợp tác quốc tế với cảnh sát các nước, tích cực tham gia các tổ chức diễn đàn đa phương.
Khu vực song phương, là thành viên có trách nhiệm của Interpol, ASEAN Apol.
Hợp tác quốc tế có hiệu quả trong tương trợ tư pháp về hình sự, dẫn độ.
Chuyển giao người bị kết án phạt tù, phòng chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Trước diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19, cùng với toàn lực lượng công an nhân dân.
Lực lượng cảnh sát nhân dân đã chủ động, linh hoạt, nhanh chóng chuyển trạng thái.
Quản lý, nắm vững nhân khẩu và biến động dân cư, đảm bảo tốt an ninh trật tự và phòng chống tội phạm.
Kiểm soát hiệu quả phương tiện vận tải, đảm bảo lưu thông hàng hóa thiết yếu phục vụ phòng chống dịch.
Sinh hoạt của người dân, hoạt động xuất nhập khẩu, thực sự là lá chắn bình yên của mỗi người dân.
Mỗi gia đình và toàn xã hội.
Theo Bộ trưởng Tô Lâm, trong thời gian tới, hòa bình, hợp tác và phát triển vẫn là xu thế lớn.
Có những cơ hội thuận lợi và khó khăn, thách thức đan xen.
những khó khăn trở ngại và thách thức những khó khăn trở ngại và thách thức
Nhiều hơn và phức tạp hơn.
Bối cảnh đó đã và đang đặt ra nhiệm vụ hết sức nặng nề, đòi hỏi lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tiếp tục phát huy truyền thống, vượt qua khó khăn, thách thức, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó, góp phần bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam.
Xã hội chủ nghĩa, xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn và lành mạnh.
Một số yêu cầu cũng được Bộ trưởng Tô Lâm đặt ra đối với lực lượng cảnh sát nhân dân trong thời gian tới. Yêu cầu của nhiệm vụ công tác chiến đấu trong tình hình mới đòi hỏi lực lượng cảnh sát nhân dân phải luôn giữ vững và tăng cường tình.
Đảng, tính giai cấp, tính nhân dân, đảm bảo sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng, sự quản lý tập trung thống nhất của nhà nước đối với lực lượng cảnh sát nhân dân, tiên phong, gương mẫu đi đầu, thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Tổ chức nghiên cứu, quán triệt, triển khai nghiêm túc hiệu quả nghị quyết số 12 NQTVK ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu.
Nhiệm vụ trong tình hình mới trong toàn lực lượng cảnh sát nhân dân bằng chương trình hành động cụ thể.
Lộ trình, bước đi phù hợp, tạo tiền đề cơ bản xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân đến năm 2030.
Tiến lên hiện đại, xứng đáng là lực lượng tiên phong, nòng cốt trong đảm bảo trật tự an toàn xã hội. Tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ cảnh sát nhân dân vừa hồng, vừa chuyên, thượng tôn pháp.
trong thời gian qua năm hai nghìn hai mươi hai của bộ chính trị về để mạnh xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trước yêu cầu nhiệm vụ, áp lực của công việc, dư luận xã hội, tác động không tích cực từ mặt trái cơ chế thị trường và quá trình đổi mới hội nhập.
Triển khai toàn diện, quyết liệt, sáng tạo các giải pháp, biện pháp phòng chống tội phạm.
Lấy phòng ngừa là chính, lấy cơ sở là trung tâm, kết hợp giữa chủ động phòng ngừa và tích cực tấn công, chấn áp tội phạm.
Kịp thời tham mưu, đề nghị các cơ quan tổ chức khắc phục những nguyên nhân, điều kiện nảy sinh tội phạm.
Tạo chuyển biến căn bản tích cực trong thực hiện các chiến lược, chương trình phòng chống tội phạm giai đoạn 2021-2025, định hướng đến năm 2030.
Chú trọng thực hiện các cải cách hành chính, cải cách tư pháp, triển khai ứng dụng dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và thực hiện các dịch vụ công trực tuyến của ngành công an, tạo sự lan tỏa sâu rộng trong xã hội.
Phối hợp nghiên cứu, xây dựng bộ chỉ số an ninh, an sinh, an toàn quốc gia, trọng tâm là.
Lượng hóa các tiêu chí về chỉ số chất lượng sống, sự hài lòng của người dân, doanh nghiệp, khả năng tiếp cận các dịch vụ an sinh xã hội.
Chỉ số an toàn về giảm tội phạm, an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ, an toàn về không gian sống cộng đồng và cá nhân.
Tham mưu cấp có thẩm quyền sửa đổi bổ sung pháp luật về phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Đảm bảo đồng bộ, tạo hành lang pháp lý cần thiết và thuận lợi cho lực lượng cảnh sát nhân dân thực hiện nhiệm vụ.
Và để dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, dân giám sát, dân thụ hưởng trong đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống tội phạm và xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân, góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Tăng cường mở rộng hợp tác quốc tế, không để tội phạm bỏ trốn ra nước ngoài gây khó khăn trong công tác điều tra, xử lý tội phạm.
Tập trung đào tạo, bồi dưỡng, huấn luyện, cử cán bộ cảnh sát tham gia lực lượng cảnh sát quốc tế thực hiện nhiệm vụ.
Gìn giữ hòa bình và các nhiệm vụ đặc biệt khác tại các quốc gia, vùng lãnh thổ theo phân công của Liên Hợp Quốc.
Cuối bài viết, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đến việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền những hình ảnh đẹp của người cảnh sát nhân dân.
Trong lòng nhân dân và bạn bè quốc tế.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay tại Hà Nội.
Bộ Công an phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia.
Lực lượng cảnh sát nhân dân trong sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Dự hội thảo có các đồng chí Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trung tướng Tiến sĩ Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban tổ chức hội thảo.
Và đồng chí Phan Xuân Thủy, Phó trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng trưởng ban tổ chức hội thảo.
Cùng dự hội thảo có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thuộc lực lượng cảnh sát nhân dân.
Các nhà khoa học, cán bộ thực tiễn trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu khai mạc hội thảo, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương nhấn mạnh, lực lượng cảnh sát nhân dân có vị trí vai trò quan trọng.
Trong hệ thống tổ chức của Công an Nhân dân Việt Nam, là lực lượng vũ trang trọng yếu.
Nòng cốt trong công tác phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Góp phần xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, văn minh và xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Lịch sử xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân luôn gắn liền với lịch sử vẻ vang.
Của Công an Nhân dân với những trang sử cách mạng hào hùng của dân tộc.
Với chủ đề Lực lượng Cảnh sát Nhân dân trong sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Hội thảo khoa học là dịp để nhìn lại những hy sinh, cống hiến, thành tích, sự trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đồng thời cũng là diễn đàn khoa học để thảo luận, rút ra những vấn đề lý luận và thực tiễn.
Góp phần làm cơ sở cho Bộ Công an tham mưu với Đảng, Nhà nước xây dựng và ban hành các chủ trương giải pháp.
Xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tiếp tục hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao trong tình hình mới.
Báo cáo đề dẫn tại hội thảo, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nêu rõ.
Ban tổ chức đã nhận được hơn 100 báo cáo khoa học đề cập toàn diện, có hệ thống các vấn đề lý luận và thực tiễn.
Trong quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đây thực sự là những công trình khoa học giàu tâm huyết, trí tuệ, trách nhiệm, có nội dung đa dạng, phong phú.
Phản ánh đậm nét và thể hiện sự tri ân những thành tích, chiến công, sự hy sinh cống hiến to lớn của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trong sự nghiệp cách mạng Việt Nam, đồng thời rút ra những bài học kinh nghiệm quý báu, nghiên cứu đề xuất những ý kiến tâm huyết.
Những nhiệm vụ giải pháp trọng tâm trên tất cả các mặt công tác của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Phát biểu tại hội thảo, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao một lần nữa khẳng định truyền thống vẻ vang, đáng tự hào của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Với những chiến công trong đấu tranh phòng chống tội phạm, những hy sinh vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Tin tưởng rằng lực lượng cảnh sát nhân dân sẽ tiếp tục lập thêm những chiến công với lòng trung thành, sự tận tụy và sức mạnh đang ngày càng được tăng cường.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình cũng đã chỉ ra những thành tựu và kinh nghiệm rút ra từ thực tiễn quá trình phối hợp giữa lực lượng cảnh sát nhân dân.
Với Tòa án Nhân dân trong đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là trong quá trình điều tra xét xử các vụ án tham nhũng.

Trong xây dựng Đảng chính là chúng ta đẩy mạnh cái cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng một cách thực chất và có hiệu quả. Thế và trong cái thành công chung đó thì có sự phối hợp của lực lượng cảnh sát với tòa án. Nghiên cứu về lực lượng cảnh sát.
điểm sáng trong đấu tranh phòng chống tội phạm trong xây dựng đảng chính là chúng ta đẩy mạnh cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng một cách thực chất và có hiệu quả

Trong đó công an thực hiện đi từng ngõ gõ từng nhà, không để ai bị bỏ quên, không ai bị lãng quên, không ai bị tụt hậu phía sau.
Từ việc chăm sóc thuốc men, từ việc cung cấp thực phẩm, từ việc đảm bảo an toàn tính mệnh cho người bệnh.
Nhất là chăm sóc các cháu nhỏ trong hoàn cảnh bi thương, non nớt bé bỏng như vậy, đã mồ côi cả cha lẫn mẹ vì thảm họa Covid.
Thì chúng ta thấy rằng là đóng góp của ngành chúng ta rất là đáng trân trọng.
Tham luận về vấn đề phát huy sức mạnh của hệ thống chính trị, sức mạnh của toàn dân thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế, Thượng tướng Tiến sĩ Lê Quý Vương.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an cũng đưa ra các giải pháp mà lực lượng cảnh sát nhân dân cần tiếp tục phát huy.
Đặc biệt là việc tiếp tục làm tốt chức năng tham mưu với Đảng, Nhà nước, ban hành chủ trương đường lối về bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Nắm chắc tình hình, chủ động phòng ngừa, đấu tranh quyết liệt có hiệu quả với tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật về trật tự xã hội.
Cùng với đó tập trung xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Mỗi cán bộ chiến sĩ là một hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Phát huy truyền thống vẻ vang hơn 76 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân, 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Để góp phần xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, lành mạnh, phục vụ hiệu quả công cuộc phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Những nhiệm vụ trọng tâm đối với lực lượng cảnh sát nhân dân cần tập trung thực hiện.
Trong đó có việc tiếp tục chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước về các chủ trương, biện pháp, phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Sức mạnh của toàn dân thực hiện nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn xã hội, xây dựng thế trận an ninh nhân dân.
Phát động các phong trào toàn dân tham gia phòng chống tội phạm, kết hợp chiến lược quốc gia phòng chống tội phạm.
Với các chiến lược chính sách về xây dựng, phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, quốc phòng và đối ngoại của đất nước.
Đẩy mạnh việc xây dựng, hoàn thiện thể chế, cơ chế chính sách pháp luật, tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Tạo hành lang pháp lý cần thiết cho công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật về trật tự an toàn xã hội.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả hơn nữa đối với các giải pháp về phòng ngừa, nghiệp vụ và phòng ngừa xã hội.
Đấu tranh góp phần làm giảm về tội phạm trật tự xã hội, nhất là những tội phạm có tổ chức, tội phạm giết người.
Tội phạm cố ý gây thương tích, tội phạm có liên quan đến vũ khí vật liệu nổ và xuyên quốc gia.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp về nâng cao chất lượng công tác điều tra xử lý các loại tội phạm.
Chấp hành nghiêm về pháp luật trong hoạt động điều tra, nâng cao tỷ lệ về giải quyết tố giác và tin báo tội phạm, kiến nghị khởi tố.
Tiếp tục thực hiện hiệu quả các giải pháp về phòng chống oan sai, nọt tội phạm, phát huy vai trò của hệ thống.
Cơ sở dữ liệu về quốc gia về dân cư, căn cứ công dân để phục vụ công tác quản lý xã hội về phòng ngừa tội phạm.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định với nhiều nội dung thông tin phong phú, có giá trị sâu sắc về lý luận và thực tiễn.
Hội thảo khoa học đã góp phần khẳng định sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và của Bộ Công an đối với quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Vai trò, vị trí và những đóng góp to lớn của lực lượng cảnh sát nhân dân trong sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Những nhiệm vụ giải pháp xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thứ trưởng cũng yêu cầu ban tổ chức hội thảo tiếp thu đầy đủ, nghiêm túc các ý kiến đóng góp tâm huyết, khoa học.
Hoàn thiện tài liệu hội thảo, phổ biến tới công an các đơn vị địa phương nghiên cứu, giáo dục sâu rộng trong cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Về truyền thống lịch sử vẻ vang của lực lượng cảnh sát nhân dân, khơi dậy phát huy tinh thần trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Của toàn Đảng, toàn dân và cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đối với nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác, một đám cháy đã bùng phát tại phân xưởng may và sau đó đã lan rộng.
Bao trùm cả công ty may Wang Trang Việt Nam thuộc khu công nghiệp Trảng Nhật, xã Điện Thắng Trung, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Vào khoảng 13 giờ chiều ngày hôm nay đã khiến cho gần 1.000 công nhân tháo chạy ra ngoài.
Rất may không có thiệt hại về người.
Thông tin về vụ cháy và công tác triển khai ứng phó được chúng tôi cập nhật ngay sau đây.
Thưa quý vị, ngay sau lưng tôi đây là hiện trường vụ cháy xảy ra tại công ty Wuchan Việt Nam.
Thuộc thị xã Điện Bàn của tỉnh Quảng Nam.
Kể từ khi đám cháy bùng phát vào lúc 13 giờ đến thời điểm hiện tại 18 giờ cùng ngày, lửa đã cơ bản được khống chế.
Ghi nhận tại hiện trường, toàn bộ tài sản bên trong và ngoài nhà xưởng đều bị thiêu rụi hoàn toàn.
Và để tiếp tục ngăn chặn đám cháy có thể phát sinh cháy lan, cháy lớn.
Thì lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của Công an tỉnh Quảng Nam đã tiếp tục tập trung lực lượng để khống chế đám cháy.
Ngay sau khi phát hiện đám cháy.
Gần 1.000 công nhân đã được sơ tán khẩn trương ra khỏi vùng nguy hiểm.
Người dân có mặt gần đó cũng tập trung hỗ trợ công ty giải phóng một phần hàng hóa.
Do bên trong xưởng có nhiều đồ đạc, vật dụng may và dễ gây cháy.
Nên đám cháy đã nhanh chóng lan rộng trên diện tích 3.000 m hai.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam.
Đã huy động 4 xe chữa cháy chuyên dụng và gần 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, triển khai ngay công tác dập lửa.
Đồng thời, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an thành phố Đà Nẵng cũng đã điều động 5 xe chữa cháy và lực lượng đến hỗ trợ.

Bên trong chứa hơn 1.000 bộ áo vest. Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã nỗ lực dập tắt hoàn toàn các đám cháy nhỏ.
Nằm trong nhà xưởng và bố trí phương tiện ở lại ứng trực để phòng đám cháy có thể phát sinh.